Sẽ xử lý nghiêm tàu cá đánh bắt bất hợp pháp. Đây là khẳng định của Tổng cục Thủy sản sau vụ việc Việt Nam bị Liên minh châu EU rút thẻ vàng với hải sản đánh bắt.
Cụ thể, tàu cá nào vi phạm sẽ không được hưởng các chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Đối với những chủ tàu cá bị nước ngoài bắt, bị đánh chìm tàu, sẽ yêu cầu không cho đóng mới tàu.
Những trường hợp cố tình vi phạm thì đề nghị truy tố.
Việc xử lý nghiêm triệt để vấn đề này thể hiện quyết tâm và hành động của Việt Nam trước các khuyến cáo của EU.
Tính từ năm 2010 đến nay, cả nước đã xảy ra hơn 1.250 vụ vi phạm với trên 2.000 tàu cá và gần 16.500 ngư dân.
Trong đó nhiều nhất là các địa phương như Bà Rịa Vũng Tàu, Quảng Ngãi, Kiên Giang và Bình Định.